Ngày 2 tháng 2, Hội vật truyền thống làng Thủ Lễ, thị trấn Sịa, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tưng bừng khai hội đầu xuân Đinh Dậu 2013.
Hội vật thu hút gần 70 đồ vật tranh tài cùng hàng nghìn người dân và du khách thập phương đến cổ vũ.
Từ sáng sớm, các vị cao niên tộc trưởng trong làng cùng đại diện lãnh đạo các ban ngành của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và huyện Quảng Điền đã tiến hành phần lễ với nghi thức thành kính tôn nghiêm ngay trong nội điện khu đình làng Thủ Lễ.
Hội vật truyền thống làng Thủ Lễ với gần 100 đô vật nam nữ, thanh niên và thiếu niên.
Đến từ các xã, thị trấn trên địa bàn huyện Quảng Điền và các vùng lân cận tham gia tranh tài.
Hội vật luôn đề cao tinh thần thượng võ, việc rèn luyện sức khỏe và không đặt nặng thắng thua.
Với ý nghĩa cầu an, hội vật làng Thủ Lễ còn là trung tâm của nhiều sinh hoạt truyền thống của cư dân trong làng.
và các làng xã lân cận.
Người tham gia hội vật còn để cầu lấy cái may mắn trong năm mới cho bản thân mình và cộng đồng.